Thực hiện chủ trương sáp nhập thôn bản tiểu khu, đến nay tỉnh Sơn La đã sáp nhập 432 bản tiểu khu tổ dân phố thành 192 bản, giảm 240 bản so với trước.
Việc giảm số lượng bản đã góp phần tinh gọn bộ máy, giảm chi phí từ nguồn ngân sách.
Tháng 1 năm 2020, hai bản Hua Nà và Tông Lạnh đã chính thức sáp nhập với tổng số 220 hộ dân và trên 1.000 nhân khẩu.
Sau khi sắp nhập, tri bộ bản đã quyết định lấy các dòng họ trong bản để thành lập các nhóm hộ, lấy người có uy tín làm trưởng nhóm.
Đồng thời, thành lập các tổ liên gia tự quản làm nòng cốt và thống nhất chỉ các cuộc họp lớn mới tập hợp tất cả người dân, còn lại đều thông qua trưởng họ, trưởng nhóm.
Dòng họ của họ đã khác chọn rồi thì nó là một con người hiểu biết, nắm được tình hình của họ, nắm được tình hình anh em trong dòng họ là như nào.
Thì để còn truyền tải đến mình là trưởng thôn.
Huyện Thuận Châu có 570 bản tiểu khu, sáp nhập thành 391 bản tiểu khu.
Quá trình thực hiện, địa phương đã gặp không ít khó khăn như đa số các bản có địa bàn rộng, số hộ, số khẩu lớn, địa hình chia cắt.
Cùng với đó, một số chức danh ở bản chỉ được hưởng mức bồi dưỡng, phụ cấp thấp khiến ít người tham gia hoạt động.
Thành lập các cái đoàn công tác mà xuống trực tiếp làm việc với lại ban lãnh đạo các bản, bí thư, phó bí thư để các đồng chí nắm rõ về chủ trương.
Và quan trọng là quyết định cái phương án sáp nhập các bản.
Còn tại huyện Mai Sơn, chính quyền địa phương đã hoàn thành sáp nhập 90% số bản trong diện tinh gọn, sáp nhập 138 bản thành 63 bản.
Sau khi sắp nhập, số cán bộ không chuyên trách ở thôn, bản giảm hơn 900 người.
Nhờ đó, hàng năm nguồn ngân sách của huyện và tỉnh đã tiết kiệm được trên 6,7 tỷ đồng.
Trước hết phải làm tốt công tác tuyên truyền, công tác tuyên truyền vận động rồi giải thích rõ các quy định, các căn cứ.
Của Đảng, Nhà nước.
Và trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện thì phải tập trung đảm bảo quyền lợi cho những người giữ các cái trọng trách ở cơ sở.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, hiện nay tỉnh Sơn La vẫn còn một số bản chưa hoàn thành sáp nhập do người dân chưa đồng thuận.
Vì khác biệt về phong tục, tập quán, chế độ chính sách.
Vì vậy, tỉnh Sơn La cần có giải pháp nhằm khắc phục để việc sáp nhập thôn bản thực sự mang lại hiệu quả.